Tại trụ sở Trung ương Đảng, Ban Bí thư đã họp dưới sự chủ trì của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Để xem xét thi hành kỷ luật đồng chí Trịnh Xuân Thanh, tỉnh ủy viên.
Phó Chủ tịch Ubnd tỉnh Hậu Giang, nhiệm kỳ 2000.
Sau khi xem xét báo cáo của Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Ban Bí thư đã kết luận.
Trong thời gian từ năm 2007 đến 2013, trên các cương vị là Phó Bí thư Đảng ủy.
Tổng Giám đốc, Bí thư Đảng ủy, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tổng Công ty Cổ phần Xây lắp Dầu khí Việt Nam PVC.
Đồng chí Trịnh Xuân Thanh cùng với Ban Thường vụ Đảng ủy, Hội đồng Quản trị, Ban Tổng Giám đốc.
Ban kiểm soát tổng công ty đã thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo, quản lý điều hành.
Thiếu kiểm tra, giám sát, làm trái các quy định của pháp luật về quản lý kinh tế.
Để xảy ra nhiều sai phạm và thua lỗ 3.298,27 tỷ đồng giai đoạn hai nghìn mười.
Nhiều tổ chức.
Cá nhân trong tổng công ty bị kỷ luật và xử lý hình sự.
Với cương vị là người đứng đầu, đồng chí Trịnh Xuân Thanh phải chịu trách nhiệm chính về những khuyết điểm vi phạm nêu trên.
Mặc dù vậy, trong kiểm điểm, đồng chí Trịnh Xuân Thanh chưa nghiêm túc, thiếu trung thực.
Chưa thành khẩn tự giác nhận trách nhiệm, khuyết điểm vi phạm của mình.
Khi tuyên chuyển vào Hậu Giang công tác với cương vị là tỉnh ủy viên, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Nhưng đồng chí dùng biển số xe công gắn vào xe ô tô tư nhân để sử dụng là trái quy định của pháp luật.
Việc làm đó của đồng chí là thiếu gương mẫu, vi phạm quy định của Ban Bí thư Trung ương Đảng.
Về trách nhiệm nêu gương của cán bộ, đảng viên, nhất là cán bộ lãnh đạo chủ chốt các cấp.
Đồng chí Trịnh Xuân Thanh không đủ điều kiện, tiêu chuẩn để được đề bạt, bổ nhiệm.
Quy hoạch các chức vụ cao hơn và không thuộc diện cán bộ luân chuyển.
Theo thông báo kết luận số 146 ngày 4 tháng 10 năm 2013 của Bộ Chính trị.
Khóa 11, nhưng đồng chí vẫn đề nghị và để các cơ quan chức năng làm quy trình tiếp nhận.
Bổ nhiệm các chức danh lãnh đạo ở Bộ Công Thương và tỉnh Hậu Giang là thể hiện sự thiếu trung thực.
Thiếu trách nhiệm và thiếu gương mẫu.
Những khuyết điểm vi phạm của đồng chí Trịnh Xuân Thanh rất nghiêm trọng, gây bức xúc trong dư luận.
Làm ảnh hưởng đến uy tín của Đảng, nhà nước và cá nhân đồng chí.
Trong quá trình kiểm điểm, đồng chí Trịnh Xuân Thanh chưa nghiêm túc, thiếu trung thực.
Chưa thành khẩn, tự giác nhận các hành vi khuyết điểm. Căn cứ vào nội dung, tính chất, mức độ vi phạm.
Căn cứ quy định số 181 ngày 30 tháng 3 năm 2013 của Bộ Chính trị khóa 11.
Về xử lý đảng viên vi phạm, Ban Bí thư đã nhất trí rất cao, biểu quyết 100% bằng phiếu kín.
Quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức khai trừ ra khỏi Đảng đối với đồng chí Trịnh Xuân Thanh.